Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định vừa phối hợp với Công an huyện Hải Hậu.
Triệt phá thành công đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy về Nam Định tiêu thụ.
Lực lượng công an bắt quả tang Phan Văn Toàn, chú tại huyện Hải Hậu, đang mua bán trái phép ma túy đá.
Tại khu vực chợ Cầu Đôi, khám xét nơi ở của Toàn thu giữ thêm một lượng ma túy đá. Toàn đã có 3 tiền án.
Điều tra mở rộng vụ án, công an tiếp tục bắt quả tang Nguyễn Tuấn Anh, trú tại huyện Ý Yên.
Đang vận chuyển trái phép 200 gam ma túy đá, 10 viên ma túy tổng hợp. Khám xét nơi ở của Tuấn Anh.
Thu giữ 250 viên hồng phiến, 50 viên thuốc lắc, 7 gam ketamin, 3 khẩu súng, 2 kiếm cùng nhiều.
Tang vật khác. Tuấn Anh đã có 4 tiền án về các tội tàng trữ trái phép chất ma túy, lưu hành tiền giả.
Tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và trộm cắp tài sản.